Chùm liên quan ổ dịch tại Sài Sơn, thị trấn Quốc Oai 1. Phân bố 61 ca cộng đồng theo các chùm. Chùm liên quan ổ dịch chợ Ninh Hiệp Gia Lâm 22, chùm liên quan ổ dịch Phú La Hà Đông 14, chùm F1 của các trường hợp sàng lọc ho sốt 6, chùm liên quan các tỉnh có dịch 5, chùm liên quan ổ dịch Bạch Chữ Tiến Thắng 5, chùm liên quan các tỉnh có dịch Thứ Phát 4, chùm sàng lọc ho sốt 4, chùm liên quan ổ dịch Đường Bưởi Cống Vị 1.
Phân bố 64 ca cộng đồng theo các quận huyện: Gia Lâm 9, Chương Mỹ Hà Đông 8, Thanh Xuân 7, Bắc Từ Liêm Long Biên 5, Đông Anh Hoàng Mai Thường Tín 3, Đan Phượng Đống Đa Hai Bà Trưng 2, Ba Đình Cầu Giấy Hoàn Kiếm Mỹ Đức 1.
Cộng dồn số ca mắc Hà Nội trong đợt dịch 4 từ ngày.
Bảy tháng 4 là 4.825 ca, trong đó số mắc ghi nhận ngoài cộng đồng 1.862 ca, số mắc là đối tượng đã được cách ly 2.963 ca.
Liên quan đến tình hình dịch tại chợ Ninh Hiệp, hiện Trung tâm Y tế huyện Gia Lâm đã tiến hành lấy mẫu 6.551 mẫu gộp PCR. Kết quả xét nghiệm đã phát hiện nhiều mẫu gộp dương tính với virus SARS-CoV-2.
Kết quả rà soát cho thấy, ngoài 2.206 trường hợp là người trên địa bàn xã Ninh Hiệp liên quan đến chùm ca bệnh.
Còn có nhiều trường hợp liên quan thuộc địa bàn các địa phương khác.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 huyện Gia Lâm đã phối hợp và thông báo đến các đơn vị để truy vết kịp thời.
Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19 trên địa bàn xã Ninh Hiệp, thực hiện sự chỉ đạo của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 huyện Gia Lâm.
Từ 18 h tối mùng 4 tháng 11, UBND xã Ninh Hiệp đã thực hiện giãn cách xã hội trên toàn xã để phục vụ công tác truy vết, phòng chống dịch COVID-19 theo cấp độ 4.
Theo đó, Ủy ban nhân dân xã Ninh Hiệp đã quyết định tạm dừng các dịch vụ kinh doanh, buôn bán, dịch vụ ăn uống, hoạt động thể dục thể thao không cần thiết trong toàn xã để phục vụ công tác truy vết, phòng chống dịch.
Trừ các chợ dân sinh, cửa hàng thực phẩm thiết yếu, tổ chức xét nghiệm, lấy mẫu cho toàn bộ người dân trên địa bàn xã để sàng lọc các trường hợp F0, F1, F2.
Ubnd xã cũng yêu cầu người dân trên địa bàn ai ở đâu ở yên đó, thực hiện các quy định về phòng chống dịch 5K.
Tự theo dõi sức khỏe tại nhà và khai báo y tế trạm y tế xã.
Đối với các trường hợp có biểu hiện ho sốt khó thở hoặc có triệu chứng nghi nhiễm COVID-19, phải khai báo ngay với trạm y tế để được hướng dẫn cách ly, điều trị kịp thời.
Ủy ban nhân dân xã Ninh Hiệp cũng yêu cầu người dân không được tập trung quá 5 người trở lên ở nơi công cộng.
Bên cạnh đó, để ứng phó với dịch COVID-19, xã Ninh Nghiệp đã khẩn trương thành lập 8 điểm kiểm soát trên địa bàn và nhà riêng của các ca nghi F0.
Phong tỏa trục đường thôn 6 và 7.
Từ Ba Gia đến trụ sở công an xã cũ, khu vực xung quanh Thạch Sàng đến Miếu Trung thôn 4.
Những ngày qua, Hà Nội đang khẩn trương chuẩn bị để đưa học sinh trở lại trường học.
Với mục tiêu cao nhất là đảm bảo an toàn cho học sinh, nên việc mở lại trường học cũng phải từng bước thận trọng, không nóng vội.
Trao đổi với báo chí mới đây, Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng nhấn mạnh.
Thành phố sẽ cố gắng từng bước đưa toàn bộ hệ thống giáo dục thủ đô trở lại trạng thái bình thường mới.
Nhưng việc đưa tất cả trường học trở lại đồng loạt trong bối cảnh như vậy rất rủi ro.
Từ ngày 11 tháng 10 đến nay, số ca nhiễm virus SARS-CoV-2 trung bình trong ngày tăng mạnh, gấp nhiều lần giai đoạn trước đó.
Từ ngày 21 tháng 9 đến ngày 10 tháng 10, thành phố liên tục xảy ra các chuỗi lây nhiễm phức tạp liên quan đến việc tập trung đông người.
Ở huyện Quốc Oai, Mê Linh, Gia Lâm, các quận Hoàng Mai, Đống Đa, gần đây nhất là các ca bệnh tại quận Ba Đình, Hà Đông.
Đặc biệt từ ngày 28 tháng 10 đến ngày 4 tháng 11, số ca nhiễm tăng lên bình quân từ 33 đến 104 ca một ngày.
Trong bối cảnh mở ra hiện nay, các nguồn lây xâm nhập từ các phía và nguy cơ dịch đã ngấm sâu trong cộng đồng, khiến rủi ro càng lớn hơn.
Nhiều tỉnh sau khi mở lại trường học đã phát sinh ổ dịch lây nhiễm cho học sinh, dẫn đến buộc phải đóng cửa trở lại là kinh nghiệm đòi hỏi Hà Nội.
Càng phải thận trọng không nóng vội.
Thống nhất cao về sự cần thiết đối với việc cho học sinh trở lại trường học.
Ông Dũng khẳng định Hà Nội sẽ mở lại toàn bộ hệ thống giáo dục và đào tạo.
Cách làm là đi từng bước để đảm bảo an toàn cao nhất cho trẻ em.
Trước mắt, xem xét việc tổ chức dạy và học trực tiếp tại một số huyện, thị xã đảm bảo điều kiện về phòng chống dịch COVID-19.
Riêng đối với các quận do mật độ dân cư đông nên cần tiếp tục bám sát tình hình dịch bệnh để xem xét trong thời gian tiếp theo.
Bí thư Hà Nội cho biết, theo kế hoạch, Bộ Y tế sẽ phân bổ vaccine Pfizer cho Hà Nội trong tháng 11.
để tiêm cho trẻ dưới 18 tuổi theo quy định.
Đây là điều kiện rất quan trọng để tăng thêm độ an toàn khi tiến hành quá trình khôi phục hoạt động của hệ thống trường học.
Ông đề nghị Bộ Y tế quan tâm hỗ trợ cấp vaccine cho thành phố đúng tiến độ.
Và kế hoạch để kịp thời tiêm cho học sinh trước khi trở lại trường.
Hạn chế thấp nhất nguy cơ mất an toàn từ dịch COVID-19 đối với trẻ.
Bí thư Hà Nội yêu cầu Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân thành phố.
Chỉ đạo Sở Y tế xây dựng kịch bản, kích hoạt dây chuyền tiêm, tổng duyệt.
Sẵn sàng triển khai chương trình tiêm chủng thần tốc, an toàn khi được cấp bổ sung vaccine.
Ưu tiên tiêm trước cho trẻ dưới 18 tuổi theo quy định.
Trong đó, cần thực hiện tiêm cuốn chiếu theo từng địa phương dự kiến đi học.
Mục tiêu là Hà Nội sẽ triển khai ngay khi có vaccine.
Vaccine về đến đâu tiêm ngay đến đấy, tiêm xong khối nào tổ chức cho khối đó đi học.
Dần dần từng bước đưa toàn bộ hệ thống giáo dục quay trở lại học tập trung.
Giáo viên tiêm hai mũi mới tham gia giảng dạy trực tiếp.
Học sinh tiêm một mũi có thể đến trường trước.
Các nhóm tuổi chưa đủ điều kiện hoặc chưa được tiêm vaccine sẽ trở lại học trực tiếp.
Khi trường học được đảm bảo an toàn theo các tiêu chí quy định.
Nhấn mạnh việc đưa học sinh trở lại trường học trong bối cảnh nguy cơ dịch bệnh cao như hiện nay.
Đòi hỏi cả hệ thống chính trị phải vào cuộc.
Bí thư Hà Nội yêu cầu Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân thành phố chỉ đạo xây dựng kịch bản chung.
Cấp ủy quận huyện thị xã chỉ đạo xây dựng phương án cụ thể cho từng trường lớp học.
Để tổ chức đưa học sinh trở lại trường.
Từng phương án phải bao quát toàn diện các vấn đề.
Nhất là bảo đảm an toàn phòng chống dịch cả bên trong và bên ngoài trường học, lớp học.
Đặc biệt phải có phương án xử lý từng tình huống như phát hiện ca dương tính.
Ca nghi nhiễm với COVID-19, học sinh có biểu hiện ho sốt.
Cấp ủy chính quyền quận huyện thị xã trên cơ sở đề xuất của ngành giáo dục, y tế địa phương.
Có trách nhiệm căn cứ hướng dẫn của thành phố để xem xét quyết định và chịu trách nhiệm.
Về các điều kiện và an toàn khi cho học sinh trở lại trường học trên địa bàn các xã phường, thị trấn trực thuộc.
Bí thư, Chủ tịch UBND huyện xã phải gương mẫu, nêu cao tinh thần trách nhiệm người đứng đầu trong lãnh đạo.
Chỉ đạo và tổ chức thực hiện, chịu trách nhiệm nếu để xảy ra bùng phát dịch trên địa bàn.
Bí thư Hà Nội yêu cầu Sở Y tế và Sở Giáo dục Đào tạo phải phối hợp thật chặt chẽ.
Hiệu quả với nhau, với các địa phương để tổ chức thực hiện tiêm chủng và triển khai phương án dạy và học.
Song song với nhiệm vụ đưa trường học trở lại, Sở Giáo dục và Đào tạo vẫn phải nghiên cứu.
Tìm giải pháp xây dựng kịch bản, đề cương học trực tuyến tốt nhất, hiệu quả nhất.
Để nơi nào chưa thể đưa trẻ đến trường thì học sinh vẫn được tiếp nhận chất lượng giáo dục tốt nhất.
Bên cạnh việc hướng đến bao phủ vaccine cho học sinh, Hà Nội cũng đang hướng tới việc bao phủ vaccine cho người trên 50 tuổi.
Nhưng khi tỷ lệ tiêm vaccine cho người trên 50 tuổi tại Hà Nội đang đạt chỉ dưới 50%.
Thì theo các chuyên gia, việc mở cửa phải thận trọng.
Từng bước để tránh nguy cơ lây nhiễm tử vong cho nhóm này.
Tính đến ngày 2 tháng 11, Hà Nội đã tiêm 9,6 triệu mũi vaccine phòng COVID-19 cho người dân.
Trong đó 6.040.615 mũi 1, 92,3% dân số trên 18 tuổi, 3.624.302 mũi 2, 55,4% dân số trên 18 tuổi.
Số người trên 50 tuổi được tiêm mũi 1 đạt 79,1% và 45,9% tiêm mũi 2.
Tiến sĩ Nguyễn Thu Anh, Giám đốc Quốc gia Viện Nghiên cứu Y khoa.
Woolcock tại Việt Nam, trường Đại học Sydney, Australia cho biết.
Trên thế giới, các nước mở cửa khi 60-70% người lớn được tiêm vaccine đầy đủ.
Tỷ lệ người cao tuổi được tiêm hai liều vaccine còn cao hơn.
Tại một số tỉnh thành như Hà Nội chủ yếu tập trung tiêm vaccine cho nhóm từ 18 đến 49 tuổi.
Tỷ lệ tiêm cho nhóm 50 trở lên vẫn còn thấp.
Tỷ lệ tiêm chủng cho người trên 50 tuổi thấp như vậy thì không thể là vùng xanh được.
Do đó Hà Nội vẫn có thể cho phép mở cửa nhưng chỉ mở có mức độ từng bước.
Tránh nguy cơ bùng dịch và tỷ lệ bệnh nặng tử vong cao, tiến sĩ Thu Anh nói.
Cùng lo ngại trên, bác sĩ Trần Nam Trung, tiến sĩ ngành dịch tễ học.
Tại Đại học Tổng hợp California, Los Angeles, Mỹ, cho biết.
Mở cửa an toàn là khi toàn bộ người cao tuổi, người bệnh nền được tiêm đủ.
Và phần lớn đối tượng tiếp xúc với họ cũng được tiêm.
Còn không thì sẽ tiếp tục có những người nhiễm nặng và tử vong.
Gây áp lực lên hệ thống y tế.
Tỷ lệ tiêm chủng đầy đủ cho người cao tuổi bệnh nền nên đạt ít nhất từ 80.
Thì mới yên tâm mở cửa, bác sĩ Trung nhấn mạnh.
Bà Trần Thị Nhị Hà, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội, trả lời Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Trong cuộc họp với Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội ngày 2 tháng 11, rằng Bộ Y tế có hướng dẫn.
Đảm bảo tỷ lệ tiêm khoảng 80% người trên 50 tuổi trong tháng 10.
Và trên 85% người trên 65 tuổi trong tháng 11.
Hà Nội vẫn bám sát chỉ tiêu này.
Để có biện pháp phù hợp.
Tuy nhiên, trong giai đoạn đầu, thành phố thiếu vaccine covid mười chín nên số lượng tiêm ít.
Đến tháng 9, khi lượng vaccine dồi dào hơn, thành phố bắt đầu tiêm chủng.
Sử dụng vaccine AstraZeneca và tiêm mũi 2 sau 8 tuần.
Sở Y tế ước tính 15 đến 20 tháng 11 đến hạn tiêm trả mũi 2.
Do đó sẽ triển khai tiêm vào thời gian này.
Theo bà Hà, Hà Nội có hơn 2 triệu người trên 50 tuổi, khoảng 400.000 người trên 65 tuổi.
Hiện có hơn 1,6 triệu.
Người trên 50 tuổi đã tiêm mũi 1 đạt 79,9%.
Hơn 975.000 người đã tiêm đủ hai mũi, đạt bốn mươi năm.
Phó giáo sư Nguyễn Huy Nga, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho rằng.
Hà Nội vẫn cần tiếp tục mở cửa dù tỷ lệ người cao tuổi tiêm chủng đủ hai mũi.
Chỉ khoảng 50% để đảm bảo kinh tế xã hội không suy yếu.
Song thành phố nên đặt mục tiêu tiêm chủng thật nhanh, ưu tiên và hoàn thành tiêm cho nhóm người cao tuổi.
Đặc biệt là nhóm trên 65 tuổi.
Do họ thường có bệnh nền và nguy cơ tử vong cao.
Với những người đã tiêm chủng một mũi, cần khuyến cáo tiếp tục thực hiện 5K và các biện pháp phòng dịch để tránh lây nhiễm bệnh.
Sở Y tế Hà Nội đánh giá nguy cơ lây nhiễm trên địa bàn thủ đô vẫn lớn do dịch ở các tỉnh thành phố lân cận đang diễn biến phức tạp gia tăng.
Ngoài ra, nhiều nơi tập trung đông người khi các biện pháp nới lỏng.
Dự báo Hà Nội sẽ tiếp tục có thêm chuỗi lây nhiễm phức tạp và nguy cơ cao.
Trong đợt dịch thứ tư, thành phố ghi nhận 4.588 ca nhiễm, trong đó 1.737 ca cộng đồng, 2.851 ca phát hiện ở khu cách ly.
Tại Hàn Quốc, chính phủ đã bắt đầu mở cửa hoàn toàn từ ngày 1 tháng 11.
Theo đó, các cơ sở tập trung đông người như nhà hàng, quán cà phê, trung tâm dạy thêm, rạp chiếu phim, sân khấu, phòng karaoke, nhà tắm công cộng không bị hạn chế thời gian hoạt động kinh doanh.
Hàn Quốc quyết định sống chung với COVID-19 khi tỷ lệ bao phủ tiêm chủng toàn quốc.
đã đạt sấp xỉ 80% dân số.
Trong đó những người ở độ tuổi 60 chiếm cao nhất 93.
Tiếp theo là những người ở độ tuổi 50 đạt 92,9%, người 70 đạt 92,3% và người ở độ tuổi 80 đạt 81,7%.
Cơ quan y tế nước này cho rằng tỷ lệ tiêm chủng cao ở những nhóm dễ tổn thương giúp ngăn ngừa nguy cơ bệnh nặng và tử vong, giảm áp lực hệ thống y tế.
Singapore thuộc những nước có độ phủ vaccine cao nhất khu vực với hơn 80% dân số đã tiêm ngừa.
Tính đến hết ngày 27 tháng 10, 80,2% người từ 60 tuổi trở lên, 92,7% người từ 50 đến 59 tuổi ở nước này đã tiêm liều thứ ba tăng cường.